Tổng cục Thuế đã triển khai trong toàn ngành công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm đối với các tổ chức cá nhân có hoạt động thương mại điện tử chưa tuân thủ nghĩa vụ thuế theo quy định.
Trong 3 năm 2021, 2022 và 2023, tổng số các tổ chức cá nhân đưa vào diện rà soát là hơn 31.500 cơ sở kinh doanh, đã xử lý kê khai nộp thuế, truy thu thuế, xử lý vi phạm đối với hơn 22.100 cơ sở kinh doanh với số thuế tăng thêm là gần 3.000 tỷ đồng.
Tổng cục Thuế đã khai trương cổng thông tin điện tử dành cho nhà cung cấp nước ngoài.
estaxvn.gdt.gov.vn nhằm hỗ trợ các nhà cung cấp nước ngoài đăng ký, kê khai, nộp thuế tại Việt Nam, đã chính thức vận hành cổng dữ liệu thông tin thương mại điện tử từ ngày 15 tháng 12 năm 2022. Đến nay đã có 96 nhà cung cấp nước ngoài đăng ký. Trong năm 2024 có 21 nhà cung cấp nước ngoài đăng ký mới.
Virus và các loại vaccine, sinh phẩm có nhu cầu sử dụng nhiều trong khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh.